Tốc độ tăng trưởng trong 10 năm trở lại đây ở mức không cao, dưới 10% một năm.
Cơ cấu xuất khẩu chậm chuyển dịch và chịu tác động mạnh diễn biến kinh tế của thế giới.
Thời gian tới, thành phố tập trung phân tích vị trí hàng hóa của thành phố đang đứng ở đâu.
Trong tổng thể hàng hóa của thế giới, nguyên nhân và những vướng mắt trong hoạt động xuất khẩu của thành phố.
Đề xuất những giải pháp cụ thể và khả thi, tháo gỡ những vướng mắc, khó khăn.
Có thể triển khai thực hiện trong trước mắt, lâu dài, cần sự hỗ trợ, phối hợp của bộ ngành trung ương.
Sở Công Thương tp Hcm vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tp Hcm về việc kiến nghị đẩy mạnh.
Sử dụng điện mặt trời trên địa bàn thành phố.
Theo đó, đơn vị liên quan như Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Tài chính, Sở Xây dựng.
Tổng công ty Điện lực xây dựng kế hoạch phát triển tổng thể điện mặt trời áp mái của thành phố.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Hiện nay sử dụng điện mặt trời còn vướng mắt về thủ tục đầu tư, nguồn vốn.
Chủ sở hữu mái nhà công sở, cơ chế chính sách cần nghiên cứu tìm ra giải pháp thích hợp.
Để triển khai có hiệu quả.
Do đó, Sở Công Thương đề nghị Tổng công ty Điện lực thành phố xây dựng dự thảo giải pháp.
Hoàn thiện kế hoạch phát triển tổng thể sớm trình Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét phê duyệt.
Hiện nay trên thế giới, số hóa đã tạo ra sự chuyển đổi mạnh mẽ trong ngành y tế.
Số hóa đã làm cho hệ thống thông tin y tế trở thành nền tảng để triển khai các nội dung.
Của cách mạng công nghiệp lần thứ tư giúp.
Thông minh tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị quốc tế Informatics về sức khỏe lần thứ nhất.
Hướng tới bệnh viện thông minh để tìm ra hướng khắc phục những thách thức trên.
Nhằm giới thiệu và tìm ra các giải pháp ứng dụng công nghệ cao trong khám chữa bệnh.
Tại hội nghị, đại diện Sở Y tế tp hcm đã giới thiệu những kết quả đạt được như ứng dụng bệnh án điện tử.
Ứng dụng robot trong phẫu thuật, ứng dụng phần mềm trí tuệ nhân tạo trong chẩn đoán và điều trị, v v.
Tuy nhiên, với tình hình các bệnh viện đang phải tự chủ, thì yếu tố tài chính để đầu tư công nghệ còn gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, các ứng dụng trí tuệ nhân tạo cần phù hợp với yêu cầu phát triển từ thực tiễn của ngành y tế.
Cũng như cần có tính kết nối, chia sẻ cao giữa các bệnh viện.
Tuy nhiên, cần có định hướng cụ thể, rõ ràng và có quy chuẩn.
Thành phố Hồ Chí Minh là thành phố sông nước, gồm có các con sông Sài Gòn, Đồng Nai, Nhà Bè với tổng chiều dài là 80 km.
Từ những con sông này, 11 con kênh tỏa vào thành phố có tổng chiều dài lên tới 700 km.
Đây là điều kiện để thành phố có thể phát triển theo hướng đô thị xanh, thân thiện với môi trường.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh cũng còn hạn chế trong việc duy trì và phát triển các mảng sông nước xanh trong thành phố.
Điều này đã và sẽ ảnh hưởng tới mục tiêu phát triển bền vững và môi trường sống thân thiện.
Giải pháp nào, hướng đi nào để thành phố phát triển theo hướng bền vững, trở thành một thành phố đáng sống là câu hỏi không dễ cho các nhà quản lý.
Thành phố Hồ Chí Minh là một đô thị ven sông, không sống bằng phù sa châu thổ.
Mà bằng sự dung hòa của rất nhiều ảnh hưởng văn hóa và kinh tế chính trị đa dạng.
Hệ thống sông nước và kênh rạch của thành phố chiếm một vị trí đặc biệt.
Nó cũng chính là yếu tố đã định hướng cho sự phát triển có tính hình thái học của thành phố.
Điều mà nhiều thế hệ kế thừa từ khi khởi đầu đến hiện nay là nương theo hình thế đã được thiên nhiên định sẵn để phát triển.
Nói cách khác, hệ thống sông ngòi kênh rạch là yếu tố thiên nhiên có chức năng tạo cảnh quan.
Sinh thái nhân văn và xác định ý tưởng quy hoạch của Sài Gòn xưa và thành phố Hồ Chí Minh ngày nay.
Có thể nói, Sài Gòn thành phố Hồ Chí Minh còn có cả một hệ thống sông ngòi, kênh rạch chằng chịt.
Tạo nên 87 tuyến đường thủy nội địa với tổng chiều dài gần 575 km.
Không chỉ là giao thông huyết mạch bao đời nay, hệ thống sông rạch đã góp cho vùng đất này một mảng văn hóa thương hồ.
Buôn bán trên sông nước.
Trong đó có hình thái các cư dân cư trú ven và trên sông rạch để phát triển kinh tế, dịch vụ và giao lưu văn hóa.
Ngoài giá trị về giao thương, không gian sông nước cũng mang lại nhiều giá trị tinh thần cho người dân của thành phố.
Cái giá trị của hệ thống không gian xanh mặt nước á, nó có nhiều giá trị quan trọng đối với thành phố.
Đầu tiên là chúng ta thấy rằng là.
Một cái thành phố mà có nhiều không gian nước, không gian xanh thì là cái khí hậu nó rất là mát mẻ hơn những cái khu vực mà bê tông hóa nhiều.
Cái điểm thứ hai là cái không gian xanh mặt nước nó giúp cho cái việc mà coi như là cải tạo môi trường, nó cải thiện cái chất lượng không khí.
Không gian xanh mặt nước nó cung cấp cái không gian công cộng sinh hoạt cho người dân.
Đây là một cái điểm rất là quan trọng phục vụ cho cái nhu cầu của thành phố đáng sống.
Thì như vậy.
Chúng ta thấy rằng là muốn cho đô thị Thành phố Hồ Chí Minh mà đạt một cái giá trị mà gọi là.
Chất lượng sống cao, đô thị đáng sống, thậm chí là hướng lên đô thị thông minh, đô thị bền vững, đô thị toàn cầu gì đó.
Thì không thể thiếu vai trò của không gian xanh mặt nước.
Về kiến trúc từ lâu, người Pháp đã lấy những con đường và phố ven sông là chuẩn để xây dựng nên trung tâm thành phố ngày nay.
Trong đó đường Tôn Đức Thắng là một trong những con đường ven sông tiêu biểu nhất của tp hcm.
Về hình thái đô thị thì các tuyến đường ven sông như xương sống của thành phố Hồ Chí Minh là mạch máu liên kết và phân chia các khu chức năng.
Về phương diện giao thông thì tuyến phố ven sông là đường vành đai và vị trí chiến lược để xây dựng bộ mặt đô thị.
Kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè trước đây là một dòng kênh thơ mộng bậc nhất Sài Gòn với dòng nước trong xanh, tung tăng cá lội.
Nhưng từ những năm 70 của thế kỷ trước trở về sau, do quá trình đô thị hóa đã làm cho dòng kênh bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Toàn bộ dòng kênh gần như đã biến thành dòng kênh chết, nước đen ngòm, hôi thối, làm mất mỹ quan đô thị và ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của nhân dân.
Song với quyết tâm cải tạo của toàn thể lãnh đạo và nhân dân thành phố, hiện nay dòng kênh này đang từng bước trở thành niềm tự hào của nhân dân thành phố mang tên Bác.
Theo nhiều người dân sống dọc hai bên bờ kênh, dự án cải tạo kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè xứng đáng là công trình thế kỷ của thành phố.
Nên được nhân dân ủng hộ hết mình, từ công tác di dời, tái định cư đến quá trình giải tỏa, thi công.
Tuy nhiên cho đến nay, kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè vẫn là dự án thành công duy nhất.
Các con kênh khác vẫn phải chịu cảnh các hộ dân sinh sống trên nó xả rác thải trực tiếp, ô nhiễm môi trường vẫn không thể giải quyết.
Theo quy hoạch, hai bên bờ sông Sài Gòn đoạn đi qua các quận trung tâm của thành phố là một dải công viên cây xanh dài kết nối với nhau bằng con đường ven sông.
Tuy nhiên hiện tại bờ sông bị chia cắt bởi các dự.
Dự án bất động sản và con đường kết nối ven sông không được thông suốt.
Các công viên bờ sông trở thành không gian riêng của những người sống trong các dự án.
Đáng lẽ ra là cái khu vực mà Tân Cảng, Ba Son thì nếu có muốn phát triển nhà cao tầng thì cũng nên chỉ làm một vài cái nhà cao tầng.
Và phần còn lại là nên bảo tồn Ba Son, bảo tồn cái nhà máy cũ để biến nó thành bảo tàng, biến nó thành không gian xanh.
Xây dựng những cái nhà hát.
Làm không gian xanh.
Thì đó là một cái không gian xanh bờ sông rất là đáng quý.
Nhưng mà chúng ta lại làm cao tầng rất là nhiều ở khu Ba Son Tân Cảng.
Thì đó là một cái tôi cho rằng là có thể là lợi ích cho nhà đầu tư, lợi ích kinh tế một phần nào đó.
Nhưng mà về mặt không gian xanh cho thành phố, về mặt phát triển bền vững cho thành phố thì đó là một cái thiệt hại.
Trước đây thì có những cái đồ án nó sẽ tiếp tục là cho phép là xây dựng rất là nhiều các.
Cao ốc, nhà ở cao tầng ven sông.
Nhưng mà điều đó thì có thể nó sẽ lặp lại cái sai lầm đối với chẳng hạn như với khu Tân Cảng kia hoặc là đối với khu Ba Son.
Thì nếu mà chúng ta xây dựng rất là những dự án nhà ở cao tầng dày đặc ven sông như vậy.
Thì nó sẽ chắn lại cái luồng gió mát từ sông thổi vào thành phố.
Cho nên là cần phải xem xét lại là cái mật độ những cái khu đất đó.
Bài học từ việc phát triển ồ ạt các dự án ven sông có thể thấy ngay, hễ trời mưa to là đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Lại chìm trong biển nước, gây nhiều khó khăn cho người dân qua lại trên con đường này.
Theo các chuyên gia, lỗi lớn nhất là việc thả cửa cho bất động sản phát triển ồ ạt.
Các dự án lấn chiếm kênh rạch mọc lên, không có quy hoạch, phát triển đô thị tràn lan.
Tại các khu vực mà lẽ ra phải được giữ lại làm chỗ thoát nước.
Cùng với đó, việc hệ thống hồ thoát nước bị lấp để xây dựng các công trình nhà ở.
Hạ tầng đã vô tình cống hóa nhiều kênh rạch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Dẫn đến mỗi khi mưa lớn, đường không có không gian thoát nước trở thành mương.
Cho dù con đường này nằm khá gần sông Sài Gòn và kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè.
Việc xây dựng các tòa nhà cao tầng san sát ven các con sông.
Cũng sẽ dẫn đến việc hiện tượng che chắn gió từ các con sông thổi vào thành phố.
Trên phương diện khoa học, những cơn gió này sẽ giúp giảm sự đảo nghịch nhiệt.
Đang diễn ra gay gắt trong thành phố, cũng như đẩy khói bụi ô nhiễm không khí ra khỏi thành phố.
Với những bức tường cao ốc hiện nay, muốn thành phố giữ được nhiệt độ ổn định.
Chỉ còn trông chờ vào cây xanh công cộng.
Trong quan hệ đô thị, yếu tố cây xanh thường được gắn liền với mặt nước.
Tạo nên cảnh quan thiên nhiên rất đặc sắc.
Vì vậy cây xanh đô thị luôn gắn liền với mặt nước.
Tạo nên giải cây xanh ven các sông rạch, hồ ao.
Làm cho môi trường đô thị sạch mát, thoáng và đẹp hơn.
Tuy nhiên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài việc không gian ven kênh rạch, sông ngòi chưa được quan tâm đúng mức.
Thì tỷ lệ cây xanh trên đầu người cũng đang là con số đáng báo động.
Theo báo cáo của Sở Xây dựng tp Hcm, tính đến cuối năm 2018.
Tp hcm hiện có gần 492 hectare đất công viên.
Theo quy hoạch, cần đạt diện tích bình quân đầu người khoảng 6 7 m hai trên một người.
Nhưng con số thực hiện chỉ mới đạt 0,5 m hai trên một người.
Sở dĩ tỷ lệ này của thành phố thấp.
Là do công viên trên địa bàn tp hcm phân bố không đều và bất hợp lý.
Các quận nội thành, trung tâm lại là nơi có số lượng diện tích công viên lớn hơn các vùng còn lại.
Trên địa bàn các quận mới, các huyện ngoại thành.
Thì diện tích đất công viên công cộng còn rất hạn chế.
Cho dù có quỹ đất quy hoạch xây dựng công viên cây xanh rất lớn.
Nguồn vốn đầu tư mở rộng công viên phần lớn phụ thuộc vào ngân sách nhà nước.
Song nguồn ngân sách lại tập trung vào các công trình hạ tầng cấp bách.
Như giao thông, y tế, giáo dục, ngập nước.
Thậm chí nhiều đề xuất ngầm hóa các công trình như trung tâm thương mại.
Bãi đổ xe khiến không gian còn lại này đối mặt với nguy hiểm.
Chưa kể tình trạng các công viên bị lấn chiếm.
Sử dụng sai mục đích, sai công năng vì lợi ích nhóm.
Và năng lực quản lý yếu kém thời gian qua.
Khiến mảng xanh của thành phố ngày càng thu hẹp thay vì những lợi nhuận trước mắt.
Việc thiếu mảng xanh trầm trọng hiện nay sẽ gây nguy hại lâu dài đến sức khỏe con người.
Và sự phát triển bền vững của đô thị.
Đã đến lúc chính quyền thành phố cần có những giải pháp quyết liệt.

So với yêu cầu chỉ đạt có.

Trong các khu đô thị.
phố có quyết tâm có các nhà khoa học
5 mét vuông một đầu người.

còn cuộc sống là cái gì không giám sát thì sẽ không điều khiển được

Chỉ có điều chúng ta mấy chục năm qua không giám sát chỉ tiêu cây xanh trong kế hoạch hàng năm. Mà cuộc sống là cái gì không giám sát thì sẽ không điều khiển được. Chúng ta đã không giám sát chỉ tiêu này. Thì cái mà chúng tôi đặt ra bàn trong thường vụ, hôm nay có đồng chí Phó Chủ tịch Giám đốc Sở Xây dựng đây, chính là sau hội thảo này để hình thành một cái kế hoạch phát triển công viên cây xanh thành phố cho 10 năm tới và chắc lâu hơn.
Đây là phát biểu của đồng chí.
Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Tp Hcm tại Hội thảo quốc tế định hướng quy hoạch và phát triển cây xanh công viên và chiếu sáng các quận nội thành giai đoạn năm
Hội thảo quy tụ nhiều chuyên gia đầu ngành.
Am hiểu cả về lý luận lẫn thực tiễn đến chia sẻ kinh nghiệm, trao đổi, đi sâu phân tích, tranh luận.
Làm rõ những khó khăn, thách thức cũng như cơ hội những dự án mang tầm quốc tế có thể vận dụng vào điều kiện cụ thể của thành phố.

rất nhiều cái giải thương mại

cái lợi nhận của mình nhiều quá
Cho nên là không quan tâm tới cái lợi ích.
Phía thành phố sẽ tiếp tục phải thúc đẩy.
Này.
Một cái ý là về chiếu sáng.

cái bờ kè sông sài gòn

và cũng ước mong tiếp tục

phát triển du lịch

liên quan đến bờ sông sài gòn

hay bờ sông ninh của các nước
Cây xanh, mặt nước trong đô thị.
Góp phần quan trọng chống hiệu ứng.
Đảo nhiệt đô thị là một trong các giải pháp.
Quan trọng trong phong trào công trình xanh.
Và đô thị xanh đang phát triển mạnh mẽ.
Trên thế giới gần 30 năm nay.
Tại hội nghị thượng đỉnh COP21.
Tháng 12 năm 2015.
Các nhà lãnh đạo thế giới lần đầu tiên công nhận.
Công trình xanh phải và sẽ là.
Một phần giải pháp chống biến đổi khí hậu.
Để làm được điều này.
Đòi hỏi chính quyền thành phố phải khắc phục.
Những tồn tại đã có, thực hiện những giải pháp.
Cụ thể, có kế hoạch thực hiện theo đúng.
Quy hoạch, tuân thủ định hướng quy hoạch.
Một cách minh bạch cũng như ghi nhận.
Những ý kiến đóng góp từ chuyên gia.
Và người dân để phát triển.
Rất hy vọng là các nhà lãnh đạo.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có những người.
Đứng mũi chịu sào để đưa ra quyết định đó.
Bởi vì cái áp lực rất là lớn.
Bởi vì trước mặt là một quyết định.
Là bảo vệ không gian xanh.
Đem lại lợi ích cho người dân.
Một cái mặt khác là đem lại cái lợi ích kinh tế.
Cho nên là chúng ta cần phải tránh.
Cái việc là lặp những cái sai lầm.
Rất là khủng khiếp cả về mặt quy hoạch.
Cho nên cái vấn đề ở đây là.
Không chỉ là một cái quy hoạch phải là tốt.
Muốn thực thi quy hoạch cho tốt thì cuối cùng phải.
Ở đây vẫn là các kỹ thuật.
Về quản lý.
Các quy trình quản lý chúng ta phải nâng cấp nó lên.
Chúng ta phải tăng cường tính.
Minh bạch, chúng ta phải tăng cường tính giải trình.
Có sự tham gia giám sát.
Của người dân vào trong quá trình quy hoạch đó.
Để chúng ta có thể.
Tránh việc là các nhóm lợi ích.
Đây là một cái chuyện hết sức là tiên quyết.
Cái ý chí chính trị là cái thứ mà quan trọng.
Nhất trong cái việc để đảm bảo một quy hoạch.
Tốt cho thành phố.
Cảnh quan sông nước là đặc điểm, là bản sắc tự nhiên.
Là di sản thiên nhiên của đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh. Do vậy.
Cần bảo tồn để góp phần giữ gìn bản sắc đô thị.
Thành phố sông nước.
Cũng là nền tảng để phát triển thành phố sinh thái.
Thành phố xanh, thích ứng với.
Biến đổi khí hậu hướng đến phát triển bền vững.
Thưa quý vị, phóng sự về thành phố Hồ Chí Minh.
Phát triển theo hướng đô thị sông nước.
Xanh đã kết thúc chương trình thành phố.
Hồ Chí Minh hôm nay. Với những đặc trưng.
Về vị trí địa lý của thành phố, người dân.
Kỳ vọng lãnh đạo thành phố sẽ có những.
Quyết sách đúng đắn, mang tính chiến lược.
Và lâu dài vì cộng đồng để thành phố.
Phát triển theo hướng bền vững.
Mọi ý kiến đóng góp, xin quý vị liên hệ với chúng tôi.
Qua hộp thư tbhcmhomnay.tv.
Một lần nữa, chúng tôi chân thành cảm ơn.
Sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.